Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội, ông Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã gửi đơn kháng cáo kêu oan. Mới đây, ngày 13 tháng 1, luật sư Nguyễn Văn Tú bào chữa cho cựu Chủ tịch UBND Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, ông Trung đã gửi đơn kháng cáo kêu oan trong vụ vi phạm quy định về đấu thầu xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư, công ty Nhật Cường và các đơn vị liên quan.
Theo luật sư, ông Trung kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm tuyên ngày 31 tháng 12 năm 2021 và đề nghị cấp phúc thẩm xem xét lại bản án này.
Đơn được ông Trung gửi từ nơi tạm giam không lâu sau khi tòa tuyên bị cáo 3 năm tù.
Theo bản án sơ thẩm ngày 31 tháng 12 năm 2021, Tòa nhân dân thành phố Hà Nội tuyên ông Nguyễn Đức Trung 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, theo Điều 281 Bộ Luật Hình sự 1999. Tổng hợp hình phạt với các bản án trước, ông Trung lĩnh 16 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Tứ, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội, bị tuyên mức án 30 tháng tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo Điều 222 Bộ Luật Hình sự 2015. Đồng phạm với ông Tứ có 3 cựu lãnh đạo, cán bộ Sở Kế hoạch và Đầu tư bị tuyên lần lượt từ 2 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù.
Riêng hai bị cáo Võ Việt Hùng, cựu giám đốc công ty Đông Kinh, nhận mức phạt 4 năm tù. Lê Duy Tuấn, cựu giám đốc kinh doanh công ty này, 3 năm 6 tháng tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, tòa sơ thẩm buộc công ty Đông Kinh nộp lại hơn 6 tỷ đồng thu lợi bất chính cho Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Ông Nguyễn Văn Tứ và 5 bị cáo trừ ông Trung phải liên đới bồi thường gần 20 tỷ đồng.
Tòa sơ thẩm cáo buộc, giai đoạn 2016-2018, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư của hai gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký kinh doanh năm 2016-2017, tương ứng với hai hợp đồng kinh tế được ký với liên doanh Nhật Cường Đông Kinh.
Tại gói thầu 2016, hội đồng xét xử cho rằng sau khi được Bùi Quang Huy.
Cựu tổng giám đốc công ty Nhật Cường nhờ ông Trung đã chỉ đạo Nguyễn Văn Tứ cho tạm dừng mở thầu để tạo điều kiện cho liên doanh trên dự và trúng thầu.
Điều này trái với quy định của Luật Đấu thầu và Nghị định số 63/2014 của Chính phủ.
Hội đồng xét xử kết luận, trong vụ án, ông Nguyễn Đức Trung giữ vai trò quan trọng nhất, chỉ đạo hoạt động đình chỉ thầu.
Sau đó tác động Sở Kế hoạch và Đầu tư lựa chọn gói thầu mới cho Nhật Cường vào thí điểm, sau đó trúng thầu.
Quá trình xét hỏi, ông Nguyễn Văn Tứ khai thực hiện chỉ đạo của ông Trung, can thiệp trái pháp luật để cho Nhật Cường thực hiện gói số hóa dữ liệu.
Các bị cáo thuộc nhóm cựu lãnh đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư cũng cho rằng họ làm theo yêu cầu của cấp trên.
Trong khi đó, ông Nguyễn Đức Trung liên tục phản bác cáo trạng cho rằng việc chỉ đạo dừng gói thầu số hóa là đúng thẩm quyền.
Việc dừng này cũng không gây thiệt hại cho nhà nước.
Cựu chủ tịch cũng phản bác lời khai của ông Tứ nói ông chỉ đạo dừng gói thầu.
Do bị Bùi Quang Huy tác động.
Ngoài vụ án trên, ông Nguyễn Đức Trung còn kháng cáo kêu oan với bản án 8 năm tù liên quan vụ mua chế phẩm Redoxy 3C làm sạch nước sông Hồ tại Hà Nội.
Hai đồng phạm của ông là Võ Tiến Hùng và Nguyễn Trường Giang cũng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 12, trong phiên xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng 6 đồng phạm kết thúc phần tranh luận.
Trong vụ vi phạm quy định về đấu thầu để tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Khi được nói những lời sau cùng, ông Trung mong muốn hội đồng xét xử sẽ bổ sung những nội dung phát sinh mới tại tòa.
Để xem xét, đánh giá khách quan, toàn diện để được hưởng chính sách nhân văn, khoan hồng của pháp luật.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Cập nhật về phiên tòa xét xử vụ án vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Kết thúc phần tranh luận, hội đồng xét xử cho các bị cáo nói lời sau cùng trước khi vào nghị án và tuyên án vào chiều 31 tháng 12.
Đứng trước bục khai báo, bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội gửi lời cảm ơn đến cơ sở giam giữ.
Đã tạo điều kiện cho mình trong quá trình ăn ở sinh hoạt, khám chữa bệnh.
Ông cũng cảm ơn hội đồng xét xử đã cho mình được giải trình những vấn đề muốn nói.
Ông Trung cho hay đã rút ra nhiều bài học sâu sắc từ khi bị khởi tố bị can và bắt giam.
Bị cáo ý thức rõ với cương vị Chủ tịch UBND và trưởng ban chỉ đạo công nghệ thông tin thành phố.
Phải chịu trách nhiệm về cả điều tốt và những tồn tại đã xảy ra.
Đáng chú ý, cựu chủ tịch Hà Nội cho biết đã hai lần đi mổ ung thư vào năm 2015 và 2017.
Từ đó đến nay đang duy trì việc chữa bệnh.
Ông Trung cho biết, thời gian gần đây, căn bệnh của mình tái phát.
Do đó mong muốn hội đồng xét xử xem xét tạo điều kiện.
Để mình có thời gian chữa bệnh.
Bị cáo còn có bố mẹ già, mong muốn được sớm đoàn tụ gia đình để chăm lo cho bố mẹ.
Theo lời của ông Trung.
Bị cáo Nguyễn Văn Tứ, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Gửi lời cảm ơn đến Viện Kiểm sát đã đề nghị cho mình được hưởng các tình tiết giảm nhẹ.
Cảm ơn hội đồng xét xử đã cho mình được giải tỏa.
Nói ra những trăn trở, băn khoăn mà giai đoạn điều tra chưa thể nói.
Trong lời trình bày cuối cùng tại phiên tòa sơ thẩm.
Ông Tứ bày tỏ sự tin tưởng hội đồng xét xử cũng như các cơ quan tiến hành tố tụng.
Đã nghe, đã hiểu lý do, hoàn cảnh, bối cảnh mà mình phải thực hiện những hành vi vi phạm.
Ông nhấn mạnh, hoàn toàn vì ý thức phải thực hiện chỉ đạo của cấp trên.
Không còn giải pháp nào khác. Nhận thức thời điểm đó không thể lường trước được.
Thiệt hại, hoàn toàn không vì mục đích vụ lợi.
Bị cáo cũng cho hay, những lời khai của mình về bị cáo Nguyễn Đức Trung là hoàn toàn trung thực.
Không làm ảnh hưởng xấu đến tình trạng.
Của cựu cấp trên.
Lời cuối ông Tứ nói, bản thân và các cán bộ Sở Kế hoạch và Đầu tư là bị cáo trong vụ án này.
Từng có nhiều thành tích, mong sớm được trở về với gia đình và bù đắp những sai lầm đã gây ra.
Tương tự, các bị cáo còn lại đều bày tỏ sự ăn năn.
Mong hội đồng xét xử xem xét toàn diện vụ án, cho hưởng mức án khoan hồng nhất có thể.
Trước khi các bị cáo nói lời sau cùng, đại diện Viện Kiểm sát đã luận tội.
Đề nghị hội đồng xét xử.
Phạt 6 bị cáo cùng phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Với các mức án cụ thể như sau.
Nguyễn Văn Tứ, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, 36 đến 42 tháng tù.
Nguyễn Tiến Học, cựu phó giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, 36 đến 42 tháng tù.
Phạm Thị Thu Hường, cựu tránh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư, 4 đến 5 năm tù.
Và Phạm Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh, Sở Kế hoạch và Đầu tư, 5 đến 6 năm tù. Lê Duy Tuấn.
Giám đốc kinh doanh Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư và Phát triển Đông Kinh 4 đến 5 năm tù.
Và Võ Việt Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh, 5 đến 6 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội, bị đề nghị 3 đến 4 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cộng với hai bản án trước, bị cáo phải chịu hình phạt chung là 16 đến 17 năm tù.
Ngoài trách nhiệm hình sự, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị tòa buộc công ty Đông Kinh.
Phải nộp lại số tiền hơn 6 tỷ đồng thu lợi bất chính.
Với số tiền thiệt hại còn lại khoảng 20 tỷ đồng, Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên các bị cáo.
Tứ, Học, Hường, Tuyến, Tuấn, Hùng liên đới bồi thường, đồng thời giành quyền khởi kiện.
Cho các bị cáo yêu cầu Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường, bồi hoàn lại số tiền nêu trên.
Vụ công ty Nhật Cường.
Người hưởng lợi nhiều nhất đã trốn biệt tích.
Mặc dù được xác định là người hưởng lợi nhiều nhất trong vụ án vi phạm quy định đấu thầu này.
Nhưng có thể thấy, trong thời điểm hiện tại, việc yêu cầu Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường.
Bồi hoàn lại số tiền thiệt hại không khả thi vì Bùi Quang Huy đã trốn biệt tích.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, đây là vụ án đồng phạm, thể hiện qua một chuỗi hành vi vi phạm về quy định đấu thầu.
Từ việc tiếp nhận chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Dừng gói thầu số hóa trái quy định, đến việc các bị cáo tại Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Can thiệp bất hợp pháp vào quá trình tổ chức đấu thầu, tạo điều kiện cho liên danh Nhật Cường, Đông Kinh trúng thầu.
Mục đích của việc tổ chức đấu thầu gói thầu số hóa là Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Phải nhận được một sản phẩm tròn trịa, phát huy hiệu quả, chứ không phải sản phẩm dở dang.
Thế nhưng thực tế, kết quả không đạt được như mục đích ban đầu đã đặt ra. Bởi lẽ, việc số hóa đã hoàn thành, nhưng việc.
Đính dữ liệu lên cơ sở dữ liệu quốc gia thì vẫn không thể thực hiện được.
Thậm chí đến nay, phát sinh một kho dữ liệu data, phải bố trí thêm thiết bị để lưu trữ.
Rồi nhân công bảo trì, bảo dưỡng, chưa kể nguy cơ lộ lọt dữ liệu, kiểm sát viên nhấn mạnh.
Quá trình xét xử, đại diện Viện Kiểm sát ghi nhận nhiều bị cáo đã cùng gia đình tự nguyện khắc phục hậu quả.
Điển hình bị cáo Nguyễn Văn Tứ, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội, nộp 1,5 tỷ đồng.
Bị cáo Võ Việt Hùng, giám đốc công ty Đông Kinh nộp 2,5 tỷ đồng.
Bị cáo Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty Đông Kinh, nộp 300 triệu đồng.
Kiểm sát viên nhận định đây là tình tiết giảm nhẹ mới, đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc giảm nhẹ hình phạt.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng dùng chính nội dung này để phản bác quan điểm của các luật sư bào chữa trước đó.
Khi cho rằng các bị cáo không có tội nên không phải liên đới bồi thường hoặc bồi thường ít hơn mức đề nghị của Viện Kiểm sát.
Nếu suy nghĩ.
Không phải bồi thường thì các bị cáo nộp tiền làm gì?
Hơn nữa, ngay buổi xét hỏi đầu tiên, các bị cáo đã nhận tội.
Nhưng luật sư lại yêu cầu tuyên thân chủ vô tội, điều này trái với ý chí của thân chủ.
Các bị cáo xin hội đồng xét xử mức án vừa nghiêm minh vừa nhân văn.
Vậy là đã nhận thức và thừa nhận vi phạm.
Kiểm sát viên phân tích.
Đáng chú ý, một số luật sư khi bào chữa nêu quan điểm cần đưa công ty Nhật Cường vào vụ án để liên đới trách nhiệm bồi thường.
Đại diện công ty này.
Được triệu tập đến tòa với tư cách người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, không ai đến.
Đối đáp với ý kiến trên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Đây là vụ thứ hai có liên quan đến công ty Nhật Cường.
Hiện nay, người đại diện pháp luật, tổng giám đốc của công ty này đang bỏ trốn.
Phó tổng giám đốc, giám đốc tài chính thì đang thi hành án.
Trong vụ án buôn lậu được xét xử trước đó. Công ty đã bỏ địa chỉ kinh doanh, không hoạt động, cũng không còn tài sản gì.
Vụ án có đồng phạm.
Đương nhiên, các bị cáo phải liên đới trách nhiệm bồi thường.
Đó là lý do trong phần luận tội, Viện Kiểm sát lại đề nghị hội đồng xét xử buộc các bị cáo liên đới bồi thường.
Đồng thời dành quyền khởi kiện cho các bị cáo đối với Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường để bồi hoàn.
Kiểm sát viên nói.
Theo cáo trạng, bằng các thủ đoạn thông thầu và lập khống hồ sơ năng lực.
Liên danh Nhật Cường Đông Kinh đã lần lượt trúng hai gói thầu số hóa của Hà Nội với giá trị hơn 42 tỷ đồng và hơn 18 tỷ đồng.
Sau khi ký kết hợp đồng với Sở Kế hoạch và Đầu tư, thay vì để liên danh thực hiện.
Bùi Quang Huy chuyển nhượng 100% nội dung công việc cho công ty Đông Kinh.
Trong tổng số gần 60 tỷ đồng được Sở Kế hoạch và Đầu tư quyết toán, Nhật Cường trả cho Đông Kinh gần 40 tỷ đồng.
Như vậy, chỉ bằng việc sang tay hợp đồng.
Công ty Nhật Cường đã hưởng chênh lệch.
Khoảng 19 tỷ đồng.
Tổng giám đốc công ty này được xác định có vai trò chủ mưu trong vụ án nhưng đã bỏ trốn.
Tháng 11 năm 2021, Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm vụ buôn lậu.
Và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Nhật Cường.
Trình bày ở tòa, các bị cáo tại công ty đều cho biết chỉ là người làm thuê.
Ngoài tiền lương thì không được hưởng lợi ích gì khác.
Lợi nhuận của công ty Nhật Cường đều do Bùi Quang Huy hưởng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin tức ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.